Thì hình ảnh một người thầy đặc biệt trên chiếc xe lăn, ngày ngày đồng hành cùng các em nhỏ đã trở nên quen thuộc từ lúc nào.
Vào những ngày nghỉ hè như thế này thì các lớp học của thầy càng trở nên đông đúc, náo nhiệt hơn bởi số lượng học sinh ngày một đông hơn.
Vâng, xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi câu chuyện của chúng tôi ngày hôm nay.
Một câu chuyện đã truyền cảm hứng cho rất nhiều người khuyết tật và cả những người không khuyết tật.
Câu chuyện về thầy Phùng Văn Trường, một người thầy khuyết tật viết chữ bằng miệng.
Thôn Nhân Lý, xã Nam Phương Tiến, huyện Chương Mỹ, thành phố Hà Nội.
Tiếng ve kêu râm ran khắp các ngõ ngách thôn làng.
Con đường nhỏ dẫn vào thôn vẫn ngày ngày đưa đón những bước chân.
Bình yên qua lại của người dân nơi đây.
Trong căn nhà nhỏ ven đường, anh Phùng Văn Trường và các học trò nhỏ của mình đang say sưa luyện chữ.
Đối với những người dân thôn Nhân Lý, xã Nam Phương Tiến thì lớp học nhỏ này là lớp học thật đặc biệt.
Đặc biệt không chỉ bởi lớp học có nhiều học sinh đặc biệt.
Từ những học sinh gia đình khó khăn đến những học sinh là người khuyết tật.
Mà còn đặc biệt bởi người đã thành lập và dẫn dắt lớp học này.
Người mà người dân nơi đây thường gọi bằng cái tên Trìu Mến.
Và nhận hướng dẫn các cháu học viết chữ đẹp.
Thấy con em trong thôn có thể viết được chữ đẹp.
Sức học có tiến bộ hơn và ngày càng có nhiều học sinh tìm đến với anh hơn.
Nên anh đã kèm thêm cho các cháu cả các môn học khác như toán, tiếng Việt.
Vào những ngày hè như thế này, lớp học của anh luôn đông đúc từ sáng tới chiều tối.
Anh chia sẻ, anh như có duyên với lũ trẻ vậy.
Phụ huynh nào đưa con em đến, anh cũng đều nhận hết.

Con em trong thôn đều là con nhà có hoàn cảnh khó khăn.
Trong đó có cả những cháu bé khuyết tật.
Muốn ghi cái gì, muốn chép cái gì thì cũng là tự mình. Hai nữa thôi duyên với các cháu, các cháu nó đến đây nó chơi với tôi, tôi chỉ cho nó học, các cháu nó học thì cũng có cái duyên, cũng biết thành cái lớp từ lúc nào cũng không hay. Tôi dạy bảo các cháu thì mong các cháu nó nhìn cái tấm gương của mình.
Mình không viết được bằng tay, không viết được bằng chân, mình viết được bằng miệng mà cái chữ nó rất là gọn gàng.
Mà rất là khổ cực mới ra được.
Mong các cháu nó nhìn thấy cái tấm gương của mình vượt qua cái khó khăn như thế.
Các cháu nó cố gắng nó noi theo, nó có chân có tay đầy đủ.
Nó viết nó thuận lợi thì các cháu nó phải cố gắng nó học hành cho nó tốt.
Viết cho nó đẹp để cho các thầy các cô vui.
Bố mẹ được tự hào.
Trước tôi sinh ra từ lúc còn nhỏ là nó bị bại liệt đấy, bị liệt cơ.
Trước kia là em nó viết thì khó lắm, viết thì bằng tay nhưng sau nó nguệch ngoạc.
Càng lặng người thì nó không chẳng.
Xong cuối cùng thì em nó cố gắng nó viết bằng miệng.
Miệng thì cũng phải nói là cũng có chí cái là nó em nó kiên trì.
Kiên trì mà nó tự mình vươn lên.
Rồi nó tập luyện nhiều khi bố.
Ra thấy con nó cứ cả đêm nó viết thì mình cũng bảo thôi cố gắng viết được thế nào thì viết.
Con thì ấy nó bảo con phải viết bằng được cho nó chữ nó nên người.
Cái cáo có cái là những trong quá trình tập luyện thì nhiều đôi khi cũng thấy con nó suy sụp tinh thần.
Vì là nó tập nhiều quá không được.
Thì sau này thì mãi thì cũng cái ý chí kiên trì của nó vươn lên thì nó tập mãi nó viết được.
Thì bản thân tôi là phụ huynh thì cũng chỉ biết là động viên con.
Chứ còn cũng không bắt ép con là phải như thế này thế nọ đâu.
Gia đình bà Nguyễn Thị Lãnh ở đội 2, thôn Nhân Lý, xã Nam Phương Tiến, huyện Chương Mỹ, thành phố Hà Nội.
Có được 6 người con.
Cháu Nguyễn Thị Trang là con gái của người con thứ tư trong gia đình bà.
Không may mắn khi sinh ra bị chậm phát triển về trí tuệ và khả năng nói.
Nên Trang gặp.
Rất nhiều khó khăn trong giao tiếp và học tập.
Cũng vì vậy mà đã 2 năm nay, Trang không thể đến trường.
Thương Trang và gia đình bà Nguyễn Thị Lãnh.
Nên anh Phùng Văn Trường đã động viên bà và gia đình đưa Trang đến để anh dạy học miễn phí.
Nhờ đó mà đến nay, bản thân cháu Trang đã tìm được niềm vui trong cuộc sống.
Chịu khó học hơn và biết lắng nghe hơn.
Ngày trước thì cháu nó không nói được đâu.
Cứ đi đây đấy.
Để xem thế nào thì người ta cứ bảo là cháu nó ngắn lưỡi quá.
Nó không phát triển được.
Bây giờ thì nó phải được thế này.
Nhưng mà đi học thì trên trường thì lại về đấy.
Cháu nó đây nó dạy.
Cháu nó đấy thì nó cũng là người tàn tật.
Nó cố gắng nó giúp đỡ được các cháu.
Mà nó rất thương con cháu này.
Cháu nó, anh nó rất thương con cháu này lắm đấy.
Nếu mà không thương thì không được thế này đâu.
Cứ bảo là xuống để cho cháu bảo.
Cháu cho không.
Giúp đỡ chứ không có lấy tiền lấy nòng gì đâu.
Không chỉ riêng Trang.
Rất nhiều bạn nhỏ ở thôn Nhân Lý, xã Nam Phương Tiến, huyện Chương Mỹ.
Đều được gia đình yên tâm gửi gắm đến lớp học của thầy Phùng Văn Trường.
Bởi đến với lớp học nhỏ này.
Các em học sinh không chỉ được rèn nét chữ.
Luyện nét người.
Mà còn được giao lưu, học hỏi lẫn nhau.
Bên cạnh đó, với mong muốn được hướng dẫn các em học sinh.
Đến với văn hóa đọc.
Nên anh Phùng Văn Trường đã biến căn phòng nhỏ.
Của mình thành một thư viện.
Giúp các bạn nhỏ vừa tận dụng được thời gian rảnh rỗi của mình.
Lại vừa tiếp cận được với những kiến thức mới.
Đặc biệt là trong những dịp hè như thế này.
Con thích đến đây vì ở đây rất là nhiều sách. Vì.
Và thầy đã dạy bọn con nhiều điều.
Con học ở đây được 5 năm, con thấy thầy rất tốt và dạy dễ hiểu ạ.
Thầy cách nói và giảng rất hay ạ.
Ở đây có chương trình đọc.
Chuyện, đọc sách và có các trò chơi thú vị ạ.
Con thấy thầy dạy những các bạn học sinh.
Mà nghèo khó và khuyết tật.
Con thấy thầy rất là tốt ạ.
Từ khi thầy Trường bắt đầu dạy thì các cháu.
Tham gia vào cái lớp của thầy.
Thì cháu nào cũng phát triển được.
Từ đấy thì các trường, các cô giáo kia cũng có những cái biểu dương.
Rất là tốt.
Bởi vì là các cháu là chữ rất là xấu.
Mà học rất là kém.
Sau khi được thầy Trường huấn luyện và đào tạo thì các cháu càng ngày càng tiến bộ.
Thị trường mà người khuyết tật như thế.
Nó là một trách nhiệm của thầy trường.
Thì rất là ý nghĩa, rất là cao cả.
Rất là tuyệt vời.
Để cho nhiều người có tấm gương khác phải nghe theo.
Niềm đam mê học giống như một ngọn lửa âm ỉ cháy.
Thôi thúc tôi phải làm một điều gì đó.
Tôi chỉ mong mình giữ được sức khỏe như hiện tại.
Để có thể dạy chữ.
Truyền đạt kiến thức nhiều hơn cho các em.
Đó là chia sẻ của anh Phùng Văn Trường với chúng tôi.
Khi được hỏi anh mong ước điều gì ở thời điểm hiện tại.
Và khi thực hiện chương trình này.
Khi được nhìn những tấm bằng khen của Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Của nhiều cấp.
Ban ngành trao cho anh.
Vì tấm gương tiêu biểu.
Người tốt việc tốt.
Khi được nhìn từng đoàn sinh viên mang sách.
Mang bàn tới chung tay cùng anh xây dựng thư viện.
Chúng tôi mới có thể phần nào hiểu được sự nỗ lực của anh.
Sức lan tỏa của anh đã truyền lửa tới biết bao con người.
Ngày hôm nay.
Trong tiếng rộn rã vui cười của các cô cậu học sinh trong căn nhà nhỏ.
Những nụ cười rạng rỡ của anh đã trở thành một minh chứng.
Sự sống nảy sinh từ cái chết.
Hạnh phúc hiện hình từ những hy sinh, gian khổ.
Câu chuyện về thầy Phùng Văn Trường với các lớp học đặc biệt của mình.
Là một trong số rất nhiều câu chuyện mà chương trình Thắp sáng niềm tin của chúng tôi đã ghi nhận được.
Và tại Việt Nam hiện nay.
Nhằm tăng cường khả năng tiếp cận, nâng cao chất lượng giáo dục của người khuyết tật.
Đảm bảo người khuyết tật được tiếp cận giáo dục chất lượng, bình đẳng và thân thiện.
Các thông tư quy định về giáo dục hòa nhập đối với người khuyết tật.
Các quyết định kế hoạch giáo dục người khuyết tật giai đoạn 2018-2020 của ngành giáo dục cũng đã được ban hành.
Thông tư số 03 của Bộ Giáo dục và Đào tạo quy định về giáo dục hòa nhập đối với người khuyết tật.
Ban hành ngày 29 tháng 1 năm 2018, chương 1 những quy định chung nêu rõ.
Điều 3. Mục tiêu giáo dục hòa nhập.
Người khuyết tật được phát triển khả năng của bản thân, được hòa nhập và tăng cơ hội đóng góp cho cộng đồng.
Đảm bảo quyền học tập bình đẳng, chất lượng và phù hợp với đặc điểm khả năng của người khuyết tật.
Chương 3, nhiệm vụ quyền của giáo viên, giảng viên, nhân viên hỗ trợ giáo dục người khuyết tật và người khuyết tật.
Điều 11. Nhiệm vụ của giáo viên, giảng viên là ngoài việc thực hiện các nhiệm vụ theo quy định đối với nhà giáo, giáo viên, giảng viên tham gia giáo dục hòa nhập, thực hiện các nhiệm vụ sau đây.
Tôn trọng và thực hiện các quyền của người khuyết tật.
Hai.
Bảo mật thông tin về tình trạng khuyết tật của cá nhân người khuyết tật và gia đình người khuyết tật.
Phối hợp với nhân viên hỗ trợ giáo dục người khuyết tật và gia đình người khuyết tật lập kế hoạch giáo dục cá nhân đối với người khuyết tật học hòa nhập, tổ chức hoạt động giáo dục, đánh giá kết quả giáo dục theo kế hoạch giáo dục cá nhân của người khuyết tật.
Phát hiện và đề xuất giải pháp xử lý các vấn đề phát sinh trong quá trình thực hiện giáo dục hòa nhập.
Tư vấn cho người khuyết tật và gia đình người khuyết tật về dịch vụ hỗ trợ, can thiệp sớm, giáo dục hòa nhập, định hướng nghề nghiệp phù hợp với khả năng và nhu cầu của người khuyết tật.
Phối hợp với đồng nghiệp, gia đình và các tổ chức cá nhân có liên quan để xây dựng môi trường giáo dục hòa nhập thân thiện đối với người khuyết tật.
Thường xuyên tự bồi dưỡng, đổi mới phương pháp, học hỏi kinh nghiệm để nâng cao hiệu quả giáo dục hòa nhập.
Nhằm tăng cường khả năng tiếp cận và nâng cao chất lượng giáo dục người khuyết tật, đảm bảo người khuyết tật được tiếp cận giáo dục chất lượng, bình đẳng và thân thiện.
Bộ Giáo dục và Đào tạo đã ra quyết định số 338 ngày 30 tháng 1 năm 2018 ban hành kế hoạch giáo dục người khuyết tật giai đoạn 2018-2020 của ngành giáo dục.
Theo đó, mục tiêu cụ thể đến năm 2020, có ít nhất 70% người khuyết tật trong độ tuổi mầm non và phổ thông được tiếp cận.

Giải pháp thực hiện.
Tăng cường sự lãnh đạo của các cấp ủy Đảng, lãnh đạo các cơ sở giáo dục đối với công tác giáo dục người khuyết tật, bố trí nhân lực và các điều kiện về cơ sở vật chất cho việc thực hiện các hoạt động giáo dục người khuyết tật.
Hai. Huy động sự tham gia của gia đình người khuyết tật, tổ chức, cá nhân vào các hoạt động giáo dục và hỗ trợ giáo dục người khuyết tật.
Tăng cường hợp tác quốc tế nhằm tranh thủ nguồn lực, kinh nghiệm trong giáo dục người khuyết tật.
Tăng cường hướng dẫn, giám sát, hỗ trợ và đánh giá kết quả thực hiện giáo dục người khuyết tật. Thưa quý vị và các bạn, chương